Mà rất là phấn khởi, không nghĩ ngợi gì hết cả, mà chỉ là nghĩ là mình phải cống hiến cho đất nước như thế, mà không nghĩ là mình sẽ phải hy sinh gian khổ là không, cái đấy không nghĩ đến. Từ năm 1959 đến năm 1975, Bộ Công an đã chi viện cho an ninh miền Nam hơn 11.000 cán bộ công an ưu tú. Cùng với lực lượng an ninh miền Nam tại cơ sở, cán bộ công an chi viện đã không ngại gian khó, chiến đấu ngoan cường, dũng cảm lập nhiều chiến công trong các hoạt động điệp báo, diệt ác trừ gian, bảo vệ Đảng, chính quyền, phong trào đồng khởi của quân chúng và các chiến dịch tổng tiến công nổi dậy, góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn quân làm nên thắng lợi 1975. Mình cảm thấy khi thế mình phải vào, phải góp sức mình vào cái cuộc chống Mỹ này. Thế thì chị ở rừng ở núi là chính. Vất vả gian khổ, cơm không có, gạo cũng không có mà toàn phải ăn sắn là chủ yếu. Đi không nổi nữa nhưng mà khi vào chiến dịch thì vẫn cứ phải làm. Đã đánh rất nhiều.